Nhân kỷ niệm 60 năm truyền thống Bộ đội Biên phòng và 30 năm ngày Biên phòng toàn dân tại bản Phá Lõm, xã biên giới Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, đồn biên phòng Tam Hợp tổ chức lễ khánh thành bia tưởng niệm anh hùng liệt sĩ và bá giải.
Liệt sĩ Và Bá Giải, dân tộc Hơ Mông, sinh năm 1975 tại xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn.
Năm 2004, tổ công tác do Và Bá Giải chỉ huy đã phát hiện hai đối tượng lạ mặt mang hai ba lô và súng tự chế xâm nhập từ Lào qua Việt Nam.
Khi tổ công tác kiểm tra giấy tờ thì các đối tượng đã bỏ chạy nên triển khai đội hình truy đuổi.
Trong lúc truy đuổi, tổ công tác đã bị nhóm lạ mặt nổ súng vào đội hình. Anh Giải đã xông lên đỡ đạn cho đồng đội và anh Dũng hy sinh.
Trước hành động dũng cảm của anh, năm 2004 và Bá Giải được Chủ tịch nước truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Công trình tưởng niệm liệt sĩ và Bá Giải được khởi công ngày 2 tháng 1 năm 2019 với sự đầu tư hỗ trợ kinh phí của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Ủy ban dân huyện Tương Dương, Ủy ban dân huyện Tân Kỳ và hàng trăm ngày công của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Hợp.